Tại trụ sở báo Nhân dân, đại diện lãnh đạo báo đã có buổi tiếp đoàn đại biểu nhân dân Nhật báo của Trung Quốc.
Nhân chuyến thăm và làm việc của đoàn tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, trưởng đoàn đại biểu nhân dân Nhật Báo bày tỏ cảm ơn sự đón tiếp chu đáo của báo Nhân dân.
Nhân chuyến thăm và làm việc của đoàn tại Việt Nam, đồng thời gửi lời thăm hỏi của lãnh đạo nhân dân Nhật Báo.
Đến lãnh đạo báo Nhân dân.
Nhân dịp này, đại diện hai bên đã cùng nhau trao đổi kinh nghiệm, chia sẻ về mô hình hoạt động đa phương tiện của mình.
Trong tình hình mới, cùng có sứ mệnh tuyên truyền, trách nhiệm vun đắp mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Đại diện hai bên khẳng định trong thời gian tới sẽ cùng nhau kết nối thông tin, thắt chặt quan hệ.
Qua đó củng cố quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước.